Thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày và đêm nay cũng như những ngày tới thì không có nhiều sự thay đổi.
Trời vẫn phổ biến là nắng giáo, mưa rông thì lác đác xuất hiện một vài nơi với mức nhiệt ổn định.
Riêng ngày mùng 2 tháng 2 ở khu vực miền Đông Nam Bộ thì do chịu tác động yếu của nhiễu động gió đông.
Nên có thể xuất hiện những cơn mưa trái mùa vào giai đoạn chiều tối.
Trong cơn rông, bà con cần đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh có thể gây nguy hiểm.
Trong những ngày tới, vùng biển đáng lưu ý nhất vẫn là khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía bắc của huyện đảo Hoàng Sa.
Duy trì gió đông bắc mạnh tới cấp 6, giật cấp 7 và khiến cho biển động.
Trong khi đó, đối với khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Thì do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục ở khoảng 4 đến 7 độ Vĩ Bắc, mưa rông vẫn chưa hề có dấu hiệu thuyên giảm.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.